Ít nhất 5 người đã thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương sau khi một tay súng chưa rõ danh tính nã đạn vào một sới trọi gà.
Tại thành phố duyên hải Petatlan, bang Guerrero, miền nam Mexico vào ngày hôm qua.
Các lực lượng chức năng sau đó đã có mặt tại hiện trường tiến hành việc sơ cứu và đưa những người bị thương đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do hầu hết khoa cấp cứu các bệnh viện tại thành phố Petatan đã kín giường.
Xe cứu thương đã phải đưa nạn nhân đến các cơ sở y tế tại các địa phương lân cận.
Theo thông tin ban đầu, 5 người đã thiệt mạng tại hiện trường.
Song con số thương vong có thể còn tiếp tục tăng do đa số người bị thương đều trong tình trạng nguy kịch.
Chính quyền Guerrero yêu cầu các lực lượng y tế địa phương tập trung mọi nguồn lực cần thiết để cứu sống các nạn nhân.
Hiện giới chức đã phong tỏa hiện trường vụ việc để tiến hành điều tra nguyên nhân và truy tìm thủ phạm.
Một số thông tin trên mạng xã hội cho rằng đây là vụ thanh toán liên quan đến việc bảo kê hoạt động của các sới chọi gà.
Israel sẽ kiên.
Chỉ theo đuổi cuộc chiến chống lại lực lượng Hamas ở dải Gaza cho đến khi hoàn thành tất cả các mục tiêu đề ra.
Tuyên bố trên đã được Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đưa ra trong cuộc họp nội các ngày hôm qua.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Netanyahu khẳng định chiến dịch quân sự của Israel tại Gaza sẽ không kết thúc.
Cho đến khi đạt được tất cả các mục tiêu đề ra, đó là xóa sổ Hamas, giải cứu tất cả các con tin và đảm bảo vấn đề Gaza không còn là mối đe dọa với an ninh Israel.
Cũng trong cuộc họp này.
Thủ tướng Netanyahu cảnh báo lực lượng Hezbollah sau khi lãnh đạo lực lượng này tuyên bố sẽ có hành động trả đũa sau vụ một thủ lĩnh của Hamas bị sát hại tại Liban.
Trước đó một ngày, truyền thông Israel dẫn lời người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel cho biết lực lượng này đã hoàn thành việc phá hủy các cơ cấu quân sự của Hamas ở phía bắc Gaza.
Và giờ đây đang tập trung vào việc tấn công Hamas ở miền Trung và miền Nam Gaza.
trong khi đó mỹ và đức đang đẩy mạnh các hoạt động ngoại giao để nỗ lực ngăn chặn tấn công hamas ở miền trung và miền nam gaza
Xung đột giữa Israel và Hamas lan rộng ra khu vực Trung Đông.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua đã có chuyến thăm tới Qatar và có cuộc hội đàm với Thủ tướng và Ngoại trưởng nước này để thảo luận về tình hình ở dải Gaza.
Mới đây, Qatar đã đề xuất một thỏa thuận mới nhằm chấm dứt các cuộc tấn công của Israel vào dải Gaza và thành lập một chính phủ đoàn kết của người Palestine không liên quan trực tiếp đến Hamas.
Qatar hiện đang đóng vai trò tích cực trong việc làm dịu căng thẳng cũng như ngăn ngừa xung đột leo thang ở khu vực.
Trước đó cùng ngày, trong cuộc hội kiến.
Quốc vương Jordan Abdullah đệ nhị, Ngoại trưởng Mỹ đã nhấn mạnh sự phản đối của Washington đối với việc cưỡng ép người Palestine ra khỏi khu bờ Tây và Gaza.
Đồng thời nhất trí phối hợp với Jordani thực hiện các biện pháp hỗ trợ nhân đạo vào Gaza.
Cùng ngày, phát biểu trước chuyến thăm tới Trung Đông, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã kêu gọi chấm dứt chiến tranh ở Gaza và hướng tới giải pháp bền vững cho cuộc xung đột.
Ngoại trưởng Nhật Bản Yoko Kamikawa đã bất ngờ đến thăm Ukraine và thông báo.
Tokyo cam kết đóng góp 37 triệu đô la Mỹ cho quỹ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO để bổ sung hỗ trợ quốc phòng cho quốc gia Đông Âu này.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau cuộc gặp với người đồng cấp Ukraine, Ngoại trưởng Nhật Bản cho biết.
Nước này sẽ bàn giao một hệ thống phát hiện máy bay không người lái và các hàng hóa hỗ trợ khác thông qua quỹ mới.
Tokyo cũng sẽ cung cấp cho Kiev 5 máy phát điện tua bin khí lưu động để góp phần giúp người dân nước này sưởi ấm trong mùa đông khắc nghiệt.
Chuyến thăm diễn ra trước khi hai nước chuẩn bị tổ chức hội thảo tại Tokyo vào ngày 19 tháng 2 nhằm thảo luận về việc tái thiết Ukraine.
Đây là chuyến thăm đầu tiên đến Ukraine của bà Kamikawa kể từ khi lên nhậm chức hồi tháng 9 năm.
Thủ tướng Bangladesh Sheikh Hasina đã tuyên bố đắc cử nhiệm kỳ thứ 5 trong cuộc tổng tuyển cử vừa được tổ chức ngày hôm qua.
Chiến thắng của bà Hasina tới trong bối cảnh Đảng Dân tộc Chủ nghĩa Bangladesh BNP, đảng đối lập mới lớn nhất, cùng với 15 đảng nhỏ khác.
Tẩy chay cuộc bầu cử này.
Theo kết quả sơ bộ được công bố vào đêm qua, Đảng Liên đoàn Awami của đương kim Thủ tướng Hasina đã giành chiến thắng thứ tư liên tiếp tại Quốc hội.
Kết quả chính thức từ Ủy ban bầu cử quốc gia Bangladesh sẽ được công bố trong vài ngày tới.
Bằng chiến thắng vang dội này, bà Sheikh Hasina sẽ đi vào lịch sử Bangladesh với tư cách là thủ tướng tại vị lâu nhất.
Cuộc tổng tuyển cử tại Bangladesh diễn ra ngày hôm qua trong bối cảnh an ninh được đánh giá là khá yên tĩnh.
Tuy nhiên, giới quan sát đánh giá tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu là khá thấp.
Một số hoạt động tẩy chay bầu cử vẫn diễn ra với một vài vụ bạo lực nhỏ ở một số quận trong cả nước.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Sự gián đoạn nguồn cung cấp nước do trận động đất đã khiến người dân ở Nhật Bản sống trong tình trạng thiếu nước.
Người dân phải lấy nước từ những con sông ở địa phương để phục vụ cho nhu cầu hàng ngày của mình.
Một loạt trận động đất mạnh xảy ra ở miền trung Nhật Bản đã dẫn đến việc cắt nguồn cung cấp nước.
Trước tình trạng thiếu nước, người dân địa phương ở làng Unami, tỉnh Toyama, Nhật Bản đã phải lấy nước từ con sông địa phương để sử dụng.
Ishikawa và Toyama nằm trong số 4 tỉnh bị ảnh hưởng nặng nề bởi trận động đất.
Số người thiệt mạng đã tăng lên 126 sau khi trận động đất xảy ra ở Ishikawa và vùng lân cận.
Trong một diễn biến liên quan, cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết vào ngày 8 tháng 1,
Tuyết sẽ rơi dày từ 10 đến 90 cm tại các tỉnh đang chịu thiệt hại nặng nề do động đất.
Thời tiết khắc nghiệt có thể cản trở công tác cứu hộ và gây thêm nhiều khó khăn cuộc sống của người dân ở khu vực này.
Chính phủ Nhật Bản cho biết sẽ tăng cường các phương tiện hàng không và đường thủy tiếp cận các vùng bị cô lập để cung cấp đủ nhu yếu phẩm cần thiết.
Truyền thông Slovenia đưa tin có 5 người bị mắc kẹt trong hang Krishna ở tây nam nước này.
Sau khi mưa lớn làm nước dâng cao, cản trở nỗ lực của các nhân viên cứu hộ.
Nhằm đưa nhóm người này ra ngoài an toàn.
Nhóm người mắc kẹt cùng một gia đình ba người và hai hướng dẫn viên du lịch đã tìm được một chỗ trú ẩn an toàn.
Hệ thống hang dài khoảng 8 km và cách duy nhất để khám phá là di chuyển bằng thuyền.
Tối 6 tháng 1, lực lượng cứu hộ đã tìm cách tiếp cận, cung cấp thức ăn, nước uống và một lều giữ ấm cho nhóm người này.
Tuy nhiên, do vị trí nhóm bị mắc kẹt cách cửa hang hơn 2 km nên cần huy động một đội thợ lặn khác tới hỗ trợ.
Dự kiến cần 3 đến 4 tiếng lặn mới đến được chỗ những người mắc kẹt.
Nỗ lực cứu hộ và giải cứu phụ thuộc vào thời điểm nước rút, có thể là trong đêm ngày 7 tháng 1.
Nhưng cũng không loại trừ khả năng sẽ kéo dài vài ngày.
Nước Anh đã đầu tư 5,2 tỷ bảng, tương đương 6,6 tỷ đô la Mỹ cho hệ thống phòng chống lũ lụt.
Thông tin được Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết.
Trong chuyến đi thị sát một số địa phương chịu ảnh hưởng của lũ lụt và mưa lớn do bão Hen gây ra ở nước này.
Theo Thủ tướng Sunak,
Hơn 1.000 nhân viên của cơ quan môi trường nước này đang tham gia hỗ trợ các cộng đồng địa phương.
Bị ảnh hưởng bởi trận lũ lụt vừa qua.
Hơn 200 máy bơm cũng đã được triển khai để giảm thiểu thiệt hại do nước lũ.
Thủ tướng Anh cho hay khoản đầu tư trên đã giúp cho hàng trăm ngôi nhà tránh được ngập lụt.
Ngoài ra, London đã kích hoạt cơ chế phục hồi lũ lụt.
Theo đó, những ngôi nhà, doanh nghiệp và trang trại bị ảnh hưởng.
Sẽ được hỗ trợ tài chính cho việc cứu trợ khẩn cấp.
Và xây dựng khả năng ứng phó với thiên tai trong tương lai.
Những cơn bão liên tiếp vài tuần gần đây ở Anh đã gây ra mưa lớn trên diện rộng.
Kéo dài từ hôm 4 tháng 1, khiến nhiều con sông tràn bờ.
Và gây ra tình trạng lũ lụt ở nhiều khu vực.
Thưa quý vị, trước thực trạng nhiều người khuyết tật có mong muốn tham gia lực lượng lao động.
Nhưng gặp khó khăn khi tiếp cận các kỹ năng làm việc cần thiết.
Một doanh nghiệp xã hội của Australia đã tổ chức các chương trình đào tạo.
Người khuyết tật, hỗ trợ họ có công ăn việc làm.
Các chương trình này cung cấp các kiến thức và kỹ năng cơ bản phục vụ công việc.
Và sau khi học viên hoàn thành khóa học, họ sẽ được giới thiệu những công việc phù hợp.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Sau khi tham gia chương trình đào tạo 10 tháng dành cho người khuyết tật.
Do doanh nghiệp xã hội Jigsaw của Australia tổ chức.
Hiện chị Jane Brownlee đã sẵn sàng gia nhập lực lượng lao động.
Chị chia sẻ, chương trình đã giúp chị có các kỹ năng cần thiết để làm nhiều công việc khác nhau.
Tôi làm việc ở Jigsaw và thực hiện nhiều công việc văn phòng khác nhau.
Đó có thể là bất cứ việc gì, từ kiểm tra chất lượng các tập tin đến sắp xếp hộp trên kệ.
Và nhiều việc khác tôi được yêu cầu.
Theo doanh nghiệp xã hội Jigsaw.
Rất nhiều người khuyết tật không đáp ứng được yêu cầu công việc trong vòng 3 tháng đầu đi làm.
Do vậy, cơ quan này đang hướng tới việc thay đổi điều đó. 91.
Người khuyết tật tham gia công việc chính thống thông qua chương trình của chúng tôi.
Vẫn giữ được việc làm cho đến ngày nay.
Chương trình do Jigsaw cung cấp tập trung vào phát triển các kỹ năng cần thiết.
Để người khuyết tật có thể đạt được mục tiêu nghề nghiệp của họ.
Chúng tôi được đào tạo khoảng 20 kỹ năng chung để sẵn sàng làm việc.
Chẳng hạn như đúng giờ, ăn mặc chuyên nghiệp và tất cả những kỹ năng cần thiết cho công việc.

tôi bị thiểu năng trí tuệ nhẹ điều đó có nghĩa là đối với những người khuếch tật không đáp ứng được mục tiêu nghề nghiệp của họ
tôi bị thiểu năng trí tuệ nhẹ điều đó có nghĩa là đối với những người khuếch tật không đáp ứng về chương trình này
Tôi bị thiểu năng trí tuệ nhẹ. Điều đó có nghĩa là đôi khi tôi mất nhiều thời gian hơn để học hỏi mọi thứ.
Tùy theo nhiệm vụ được giao, tôi có thể cần thêm một chút thời gian để học, kèm theo những lời giải thích cùng một số nội dung bổ sung được.
Yêu thích công việc này, nó khiến tôi cảm thấy sống có mục đích, có trách nhiệm. Thật tuyệt khi có thể tự mình kiếm và tiết kiệm tiền.
Mong muốn lớn nhất của chị Bradley là có thêm nhiều người nối bước chị tham gia chương trình đào tạo này, qua đó được tiếp cận các cơ hội nghề nghiệp, mở ra tương lai tốt đẹp hơn cho những người khuyết tật.